Sau hơn một tháng tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch COVID-19, tỉnh Khánh Hòa vừa cho phép tắm biển và các hoạt động có liên quan trên tuyến công viên bờ biển mặt nước được hoạt động trở lại từ ngày hôm nay, ngày 4 tháng 5.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố có biển được yêu cầu triển khai công tác quan sát, cứu hộ bờ biển, bố trí lực lượng tuyên truyền, vận động, kiểm tra, kiểm soát, đôn đốc nhắc nhở người dân và du khách tuân thủ nghiêm việc giãn cách.
Tuy cho hoạt động tắm biển trở lại, nhưng toàn bộ người dân vẫn phải đeo khẩu trang và đặc biệt không tụ tập quá 30 người tại công viên bờ biển, bãi biển công cộng.